Do đó, cả gia đình cần phải cách ly tại nhà để tránh lây nhiễm cho cộng đồng.
Các bạn không nên quá lo lắng, tích trữ quá nhiều thực phẩm hay các nhu yếu phẩm khác.
Chính quyền địa phương và người thân các lực lượng tổ chức sẽ giúp đỡ gia đình trong thời gian cách ly tại nhà.
Vậy trong suốt khoảng thời gian cách ly tại nhà, người nhiễm và các thành viên trong nhà cần phải làm gì?
Hãy ghi nhớ các công việc cụ thể sau.
Thứ nhất, cách ly người nhiễm khỏi người khác.
Bố trí người nhiễm phòng ngủ và phòng.
Vệ sinh riêng nếu không có đánh dấu không gian riêng cho những người bị nhiễm.
Luôn giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét đối với người bị nhiễm bệnh.
Tuân thủ 4.
Không ăn chung với người khác.
Không di chuyển ra khỏi khu vực cách ly.
Không tiếp xúc gần với những người khác hoặc là động vật nuôi.
Không dùng chung bát, đĩa, ly uống nước, bộ dụng cụ, đồ ăn, khăn tắm hay ga giường với những người khác trong nhà.
Đảm bảo nhà luôn thông thoáng, luôn mở cửa sổ, cửa lối đi để không khí luôn được thay đổi.
Không sử dụng hệ thống điều hòa trung tâm với các phòng khác.
Không để luồng không khí thổi từ phòng người nhiễm bệnh sang các không gian chung.
Sử dụng quạt, máy lọc không khí.
Rửa tay thường xuyên.
Rửa tay là cách giảm lây nhiễm COVID-19 tốt nhất.
Rửa tay bằng xà phòng dưới vòi nước tối thiểu 30 giây.
Hoặc dung dịch rửa tay khô có chứa cồn nồng độ tối thiểu 60% trong ít nhất 15 giây.
Các thời điểm nào rửa tay là hợp lý nhất?
Trước và sau khi nấu ăn, trước và sau khi ăn uống, sau khi ho, hắt hơi, xì mũi.
Sau khi chạm vào các vật dụng bề mặt, sau khi đi vệ sinh.
Sau khi thu dọn rác thải, vân vân, và phải đeo khẩu trang đúng cách.
Người nhiễm, người chăm sóc và các thành viên trong gia đình cần phải đeo khẩu trang liên tục.
Các đối tượng không đeo khẩu trang bao gồm là.
Trẻ em dưới 2 tuổi hoặc là những người gặp khó thở.
Hoặc không thể tự bỏ khẩu trang nếu không có sự trợ giúp.
Vậy, ai cần đeo khẩu trang?
Khi là người nhiễm phải đeo khẩu trang càng nhiều càng tốt.
Ngay cả khi được cách ly để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm virus cho những người khác.
Người chăm sóc thì sẽ phải đeo khẩu trang ở cùng phòng.
Hoặc cùng không gian với người bị nhiễm và những người khác.
Các thành viên trong gia đình, các thành viên khác trong hộ gia đình.
Thì phải đeo khẩu trang mỗi khi họ ở chung phòng hoặc cùng chung không gian với những người khác.
Vệ sinh hô hấp.
Luôn đeo khẩu trang, không khạc nhổ trong không gian chung.
Che miệng và mũi bằng khăn giấy khi ho hoặc hắt hơi.
Vứt bỏ ngay khăn giấy đã sử dụng vào thùng rác kín.
Rửa tay ngay bằng nước hoặc xà phòng sau khi ho hoặc hắt hơi.
Vệ sinh dụng cụ ăn uống, tránh lây nhiễm.
Bố trí bộ đồ ăn riêng cho người bị nhiễm Covid-19.
Nên sử dụng dụng cụ một lần, đồ ăn thừa và các dụng cụ ăn uống dùng một lần.
Bỏ vào túi đựng rác trong phòng riêng.
Rửa bát đĩa bằng nước nóng hoặc xà phòng.
Xử lý đồ vải an toàn như thế nào?
Tốt nhất là người bị nhiễm có thể tự giặt quần áo của mình.
Nếu cần, người chăm sóc giặt đeo găng tay khi xử lý đồ vải của người bị nhiễm.
Rồi giặt, khử trùng túi giặt và giỏ đồ giặt bằng máy.
Hoặc có thể giặt bằng tay với nước ấm nhất có thể.
Sấy khô, phơi khô hoàn toàn.
Tháo găng tay, rửa tay sau khi xử lý các đồ vải của người bị nhiễm.
Riêng đồ của người bị nhiễm phải để riêng đồ của người khác.
Không giữ đồ bẩn cần giặt.
Nhằm hạn chế nguy cơ phát tán virus qua không khí.
Luôn nhớ vệ sinh bề mặt môi trường sạch sẽ.
Tốt nhất là người nhiễm tự vệ sinh khu vực của mình.
Làm sạch sàn nhà, tường bề mặt.
Sau đó lau bằng dung dịch khử khuẩn.
Lau bằng nước sạch nếu cần.
Người chăm sóc, hỗ trợ người chăm sóc phải mang găng tay.
Khi vệ sinh cho người bị mắc bệnh.
Sử dụng dụng cụ vệ sinh riêng cho từng khu vực của người bị nhiễm.
Có thể bọc thiết bị điện tử.
Bằng màng ni lông và vệ sinh khử trùng bên ngoài.
Sau đó có thể tháo bỏ găng.
Rửa tay khi hoàn tất công việc vệ sinh.
Thực hiện vệ sinh bề mặt ít nhất là một lần một ngày.
Thu gom xử lý chất thải đúng cách.
Đặt thùng rác có nắp kín.
Và mở bàn chân có lót túi ni lông bên trong.
Phòng người bị nhiễm thu gom.
Xử lý chất thải hàng ngày.
Hoặc khi thùng rác đã bị đầy.
Đeo găng tay khi xử lý chất thải.
Và phải bỏ găng tay sau khi xử lý xong.
Rửa tay lại sau khi xử lý.
Người chăm sóc nên sử dụng găng tay.
Khi khử trùng bề mặt và vật dụng trong nhà.
Khi chăm sóc người bị nhiễm.
Đeo găng tay sẽ không thay thế.
Cho các biện pháp phòng ngừa khác như.
Giãn cách, rửa tay xà phòng.
Đeo khẩu trang.
Chính vì vậy, không nên dùng lại găng tay.
Găng tay chỉ được sử dụng một lần duy nhất rồi bỏ.
Không chạm vào các bề mặt.
Khi đang không đeo găng tay.
Vì mặt ngoài răng có thể có mầm bệnh.
đối với gia đình có vật nuôi

Người nhiễm không nên tiếp xúc với vật nuôi.
Vì đã có bằng chứng cho thấy rằng.
Virus có thể lây lan sang động vật.
Người cùng nhà với người không nhiễm.
Cũng không nên tiếp xúc gần với vật nuôi.
Không để vật nuôi tiếp xúc với người.
Và động vật khác ngoài gia đình.
Phòng ngừa lây nhiễm khi mua thực phẩm.
Và các vật dụng cần thiết khác.
Đặt mua trực tuyến là tốt nhất.
Với các dịch vụ tại cửa hàng.
Nhờ người bên ngoài nhận giúp.
Nếu phải tiếp xúc.
Thì đề nghị giao hàng để bên ngoài.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 m.
Với người giao hàng.
Rửa tay ngay sau khi nhận hàng.
Trước và sau khi mở gói hàng xong.
Thì phải mở một cách an toàn.
Không phun chất khử trùng dùng trong khử khuẩn.
Lên bề mặt quần áo, lên thực phẩm.
Dù chỉ phun bên ngoài.
Danh mục thuốc điều trị ngoại trú.
Cho người nhiễm bệnh COVID-19 tại nhà.
Thuốc hạ sốt, giảm đau.
Cho trẻ em, gói bột hoặc cốm pha hỗn dịch uống.
Hàm lượng 80 mg.
Mg, 150 mg.
Hoặc 250 mg.
Cho người lớn, viên nén 250 mg.
Thuốc cân bằng điện giải.
Dung dịch oresol, gói bù nước.
Chất điện giải khác.
Thuốc hỗ trợ nâng cao sức khỏe.
Tăng sức đề kháng.
Vitamin tổng hợp có một trong các thành phần sau.
Vitamin B1, B6 và B12.
Vitamin C có thể bao gồm.
Kẽm, vitamin D.
Thuốc sát khuẩn hầu họng.
Natri clorid, dung dịch.
0,9% hoặc viên pha nước muối.
Thuốc sát khuẩn hầu họng khác.
Thuốc kháng virus.
Sử dụng theo đề cương nghiên cứu.
Lâm sàng được Bộ Y tế phê duyệt.
Hoặc theo thông tin tờ hướng dẫn.
Sử dụng thuốc sau khi thuốc được cấp giấy phép.
Lưu hành sản phẩm tại Việt Nam.
Thuốc chống viêm.
corticosteron đường uống một.
Lựa chọn một trong các loại thuốc sau.
Thuốc chống đông máu đường uống hai.
Lựa chọn một trong hai thuốc sau.
Rivaroxaban 10 mg, viên.
Lưu ý, thuốc phải được bác sĩ kê đơn.
Theo quy định tại hướng dẫn chẩn đoán.
Và điều trị COVID-19 do chủng virus.
Corona mới SARS-CoV-2.
Được ban hành đính kèm theo quyết định.
Số 3416/QĐ Bộ Y tế ngày 14 tháng 7 2021.
Tế. Thuốc phải được bác sĩ kê đơn.
Theo quy định tại hướng dẫn chẩn đoán.
và điều trị COVID-19 do chủng virus.
Corona mới SARS-CoV-2.
Và người bệnh được đánh giá.
Nguy cơ huyết khối, tắc mạch.
Theo thang điểm PADUA.
Hy vọng các hướng dẫn trên.
Sẽ giúp cho các bạn có thể.
Chuẩn bị tốt hơn khi cách ly.